Hiện trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh có khoảng 280 km đê biển, đê cửa sông.
Tuy nhiên có đến 1/3 số đê này đắp bằng đất chưa được đầu tư xây dựng kiên cố hóa.
Đặc biệt sau mỗi trận bão thì nhiều tuyến đê lại bị hư hỏng, xuống cấp.
Thậm chí là bị vỡ và gây đe dọa trực tiếp đến tính mạng và tài sản của người dân.
Thế nhưng hiện công tác khắc phục các tuyến đê này lại gặp nhiều khó khăn với nguồn kinh phí hạn hẹp.
Đây là hiện trường vụ vỡ đập Cố Châu ở xã Gia Hanh, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Mưa lớn cộng với nước trên thượng nguồn đổ về khiến đập Cối Châu bị nước đánh sập.
Khoảng 25 hectare hoa màu cũng bị dòng lũ cuốn trôi.
Hiện công tác khắc phục tuyến đê này vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Trước mắt thì đang khó khăn là cái việc là bây giờ nếu khắc phục á, thì cái đường vận chuyển cái vật tư vật liệu vào đây là cũng rất khó.
Thứ hai là về cái nguồn kinh phí thì đấy là một cái vấn đề mà cũng rất là khó khăn. Ủy ban nhân dân huyện đang huy động các cái nguồn lực để kiên cố hóa. Tuy nhiên cái việc huy động nguồn lực thì cũng đang rất khó khăn.
Cũng mong muốn là đề nghị được sự hỗ trợ của Ủy ban nhân dân tỉnh và cái nguồn ngân sách từ trung ương.
Để huyện kiên cố hóa một số cái tuyến đê cũng như cái hồ đập trên địa bàn.
Còn tại tuyến đê xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau các trận bão lụt, hơn 2 km bờ đê đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Những hàm ếch này đã ăn sâu vào phía chân đê.
Gây nguy cơ vỡ đê rất lớn.
Chỉ ở trong phạm vi là 278 hecta và diện tích mà kè chắn là 2/3 của xã. Nếu hư hỏng kè thì đương nhiên là tất cả các cái hệ thống nhà cửa của dân sẽ bị ảnh hưởng. Hiện trên địa bàn có 280 km đê biển, đê cửa sông.
Tuy nhiên mới chỉ có khoảng 170 km đê được xây dựng kiên cố hóa.
Số còn lại chỉ xây dựng tạm bợ, không đáp ứng được công tác phòng chống bão lụt.
Nguồn lực của tỉnh là hết sức khó khăn, vì vậy cho nên là đang rất cần sự xã hội hóa.
Sự cần giúp đỡ của Trung ương để Hà Tĩnh sớm nâng cấp tuyến này.
Bảo đảm cho người dân an toàn trước các cơn bão lớn.
Mỗi mùa mưa bão đến, hàng nghìn hộ dân Hà Tĩnh sinh sống dọc các tuyến đê bao.
Lại thấp thỏm lo âu trước những túi nước khổng lồ có thể vỡ bất cứ lúc nào.
Thế nhưng bà con cũng chẳng biết làm gì hơn ngoài sự chờ đợi các giải pháp từ phía cơ quan chức năng.